Liên Bộ Công Thương Tài chính quyết định điều chỉnh giá xăng dầu.
Theo đó, giá xăng dầu được điều chỉnh bắt đầu áp dụng từ 17 giờ ngày hôm nay, mùng 5 tháng 7.
Theo đó, giá xăng RON 92 giảm 435 đồng xuống mức 16.069 đồng một lít.
Xăng E5 giảm 431 đồng xuống còn 15.918 đồng một lít.
Trong khi giá xăng giảm thì các loại dầu lại có xu hướng tăng.
Cụ thể dầu diesel 0.05 S tăng 122 đồng lên 12.957 đồng một lít.
Dầu hỏa tăng 285 đồng lên 11.665 đồng một lít.
Dầu ma rút tăng 110 đồng một lít.
Trước đó, trong kỳ điều chỉnh ngày 20 tháng 6, giá xăng cũng giảm mạnh 862 đồng một lít xuống còn 16.504 đồng một lít.
Theo Bộ Công Thương, bình quân giá thành phẩm xăng dầu thế giới trong 15 ngày trước đó có xu hướng giảm.
92 đạt 55,959 đô la Mỹ một thùng.
Đó là cơ sở để giảm giá xăng trong đợt điều chỉnh này.
Kể từ đầu năm đến nay, giá xăng đã có 13 kỳ điều chỉnh với 3 lần tăng, 6 lần giảm và 3 lần giữ nguyên giá.